Thưa quý vị, với thủ đoạn đưa ra thông tin về các thửa đất không có thực và bán cho người khác nhằm chiếm đoạt với số tiền trên 3 tỷ đồng.
Trần Thị Huyền, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Anh Land QB vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua công tác nắm tình hình, lực lượng công an tỉnh Quảng Bình đã phát hiện trong thời gian từ năm 2022 đến tháng 4 năm 2023.
Trần Thị Huyền đã dùng thủ đoạn gian dối như bán đất không có thật, đất không thuộc quyền sử dụng của mình.
Một thửa đất bán cho nhiều người, chiếm đoạt của nhiều người trên địa bàn tỉnh với số tiền bước đầu làm rõ trên 3 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Bình đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Trần Thị Huyền và đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Đề nghị ai là người bị Trần Thị Huyền lừa đảo chiếm đoạt tài sản liên hệ với điều tra viên Lê Minh Thanh, số điện thoại 0935 081 185 để được giải quyết.
Liên quan đến những sai phạm tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 7203G của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Ngày 1 tháng 7, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phê chuẩn các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đối với Nguyễn Hòa Quất, giám đốc trung tâm, và Bùi Chiến Thắng, đăng kiểm viên về hành vi nhận hối lộ.
Bước đầu xác định từ năm 2019 đến khoảng đầu năm 2023, Nguyễn Hòa Quất và Bùi Chiến Thắng đã nhiều lần thỏa thuận trực tiếp.
Hoặc qua trung gian nhận tiền của chủ phương tiện đối với 68 hồ sơ cải tạo hoán cải xe ô tô vận tải để bỏ qua sai phạm.
Thiếu sót trong hồ sơ nghiệm thu, cấp giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật cho các phương tiện ô tô vận tải sai quy định.
Tổng số tiền Nguyễn Hòa Quất và Bùi Chiến Thắng đã nhận là hơn 700 triệu đồng.
Công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với công an các huyện, thành phố, thị xã đã đồng loạt tiến hành kiểm tra hành chính về hoạt động cầm đồ của 11 địa điểm kinh doanh.
Thuộc chi nhánh công ty cổ phần kinh doanh F88 tại Hà Tĩnh.
Lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra về việc.
Lập sổ quản lý, lưu trữ số liệu, tình hình hoạt động kinh doanh cầm đồ theo quy định của pháp luật.
Việc kê khai hồ sơ, nội dung đăng ký doanh nghiệp, thực hiện các quy định về trách nhiệm đảm bảo an ninh trật tự khi tiến hành hoạt động hành nghề kinh doanh có điều kiện.
Việc chấp hành các quy định pháp luật khi thực hiện hợp đồng cho vay, cầm cố tài sản, ký gửi tài sản, lãi suất.
Kiểm tra việc chấp hành quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy, việc chấp hành quy định về thuế.
Qua kiểm tra đã phát hiện 6 địa điểm kinh doanh lập sổ quản lý không đầy đủ theo quy định của Bộ Công an.
Năm địa điểm kinh doanh báo cáo định kỳ hàng quý tình hình kết quả thực hiện các quy định về an ninh trật tự không đúng thời gian.
Không đầy đủ theo quy định của Bộ Công an. Hiện các tổ công tác đang củng cố hồ sơ, xử lý theo quy định.
Tiếp tục với những tin tức khác, Ngân hàng Nhà nước vừa ban hành văn bản gửi các tổ.
Chức tín dụng chi nhánh ngân hàng nhà nước, ngân hàng nước ngoài và ngân hàng nhà nước chi nhánh các tỉnh, thành phố về việc giảm mặt bằng lãi suất.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam yêu cầu các tổ chức tín dụng chi nhánh ngân hàng nước ngoài, gọi tắt là tổ chức tín dụng.
Thực hiện nghiêm các quy định của Ngân hàng Nhà nước về lãi suất tiền gửi.
Niêm yết công khai lãi suất tiền gửi tại các địa điểm nhận tiền gửi theo quy định của Ngân hàng Nhà nước.
Tiếp tục triển khai các biện pháp để giảm lãi suất tiền gửi, qua đó tạo dư địa để giảm lãi suất cho vay đối với khách hàng.
Các tổ chức tín dụng tiếp tục triển khai các giải pháp để giảm lãi suất cho khách hàng nhằm tích cực hỗ trợ doanh nghiệp.
Người dân phục hồi sản xuất kinh doanh, thúc đẩy tăng trưởng, thực hiện nghiêm cam kết giảm lãi suất cho vay.
Bên cạnh đó, tổ chức tín dụng tiếp tục tiết giảm chi phí để phấn đấu giảm lãi suất cho vay nhằm hỗ trợ doanh nghiệp phục hồi.
Và phát triển sản xuất kinh doanh theo chỉ đạo của Quốc hội.
Thông tin từ Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn trong 6 tháng năm 2000.
Tổng kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản đạt gần 25 tỷ đô la Mỹ, giảm 11,1% so với cùng kỳ năm 2022.
Đáng chú ý có 7 sản phẩm, nhóm sản phẩm có giá trị xuất khẩu đạt trên 1 tỷ đô la Mỹ gồm cà phê, cao su, gạo, rau quả, hạt điều.
Tôm và sản phẩm đồ gỗ. Điển hình như xuất khẩu rau quả trong 6 tháng tăng rất mạnh, gần bằng cả năm 2000.
Tăng trưởng đến 64% với giá trị kim ngạch đạt 2,8 tỷ đô la Mỹ.
Theo Hiệp hội Rau quả Việt Nam, chỉ tính riêng trong tháng 6 năm 2023, xuất khẩu rau quả ước đạt 1 tỷ đô la Mỹ.
Đây là con số kỷ lục chưa từng có trong lịch sử hơn 30 năm của ngành hàng này.
Lũy kế 6 tháng năm 2023, xuất khẩu gạo đạt 4,2 triệu tấn, kim ngạch đạt 2,32 tỷ đô la Mỹ.
Giá gạo xuất khẩu bình quân 5 tháng đầu năm 2023 ước đạt 517 đô la Mỹ một tấn, tăng 5,8% so với cùng kỳ năm hai nghìn.
Tức là 489 usd một tấn.
Theo Chủ tịch Hiệp hội Lương thực Việt Nam VFA, giá gạo xuất khẩu Việt Nam đang ở mức bằng và cao hơn Thái Lan, Ấn Độ.
Hàng loạt doanh nghiệp bán lẻ xăng dầu tiếp tục đề nghị Thủ tướng Chính phủ sửa đổi Nghị định số 95.
Và các thông tư liên quan đến bán lẻ xăng dầu.
Theo đánh giá, các doanh nghiệp bán lẻ xăng dầu luôn trong trạng thái hoạt động bấp bênh, thua lỗ nặng.
Nguyên nhân là Nghị định số 95/2021 NDCP, thông tư 104/2021 TT-BTC và các thông tư liên quan không có lợi cho doanh nghiệp bán lẻ xăng dầu.
Như doanh nghiệp bán lẻ xăng dầu không nhận được chi phí kinh doanh định mức và lợi nhuận định mức.
Không ghi rõ giá bán buôn tối đa.
Chi phí định mức, không quy định mức chiết khấu tối thiểu cho doanh nghiệp bán lẻ.
Từ những lý do trên, hàng nghìn doanh nghiệp bán lẻ xăng dầu trên cả nước đề nghị Bộ Tài chính, Bộ Công Thương.
Cần nghiêm túc thực hiện chỉ đạo của chính phủ.
Đồng thời doanh nghiệp cũng đề nghị được gặp và đối thoại trực tiếp với Thủ tướng Chính phủ.
Để báo cáo những khó khăn của doanh nghiệp.
Và kiến nghị một số nội dung trong nghị định sửa đổi về kinh doanh xăng dầu.
Tháo gỡ những khó khăn cho doanh nghiệp bán lẻ.
Giúp cho ngành xăng dầu bước sang trang mới ổn định, hiệu quả, công bằng.
Đảm bảo ổn định an ninh năng lượng quốc gia.
Đặc biệt là giảm bớt khó khăn cho các doanh nghiệp nói chung và doanh nghiệp bán lẻ nói riêng.
Thưa quý vị, những ngày này tại khu vực miền Trung nắng nóng kéo dài.
Tiềm ẩn nguy cơ cháy rừng rất cao.
Vì vậy, lực lượng chức năng các tỉnh thành phố đã sẵn sàng ứng phó với phương châm 4 tại chỗ.
Trước mọi tình huống có thể xảy ra.
Riêng tại Nghệ An là địa phương có cấp độ dự báo cháy rừng ở cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Nên chính quyền đã ban hành nhiều văn bản triển khai các lực lượng sẵn sàng ứng phó.
Với các nguy cơ tiềm ẩn xảy ra cháy rừng.
Đây là một buổi kiểm tra về quân số lực lượng, trang thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Tại Ban Chỉ huy quân sự huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Để đảm bảo công tác ứng phó chữa cháy rừng kịp thời khi có sự cố xảy ra.
Huyện Diễn Châu có gần 6.000 hecta diện tích rừng thông với lớp thực bì từ 5 đến 10 cm.
Để chủ động trong công tác phòng chống cháy rừng, hạt kiểm lâm huyện Diễn Châu đã tiến hành phát dọn thực bì.
Triển khai công tác tu sửa đường băng cản lửa, cải tạo các tròi canh lửa để nhiệm vụ phòng cháy đảm bảo an toàn.
Đối với tôi là một chủ rừng.
Thì việc đầu tiên là tôi chấp hành tốt là việc phòng cháy chữa cháy.
Thứ nhất là dọn sạch thực bì và đường băng để ảnh hưởng giữa nhà này với nhà khác.
Chúng tôi chỉ đạo các ủy ban nhân xã, các xóm là phát loa truyền thanh trên xã, trên xóm một ngày hai lần vào sáng sớm từ 5 giờ đến 6 giờ.
Và buổi chiều từ 17 giờ đến 18 giờ.
Ngoài ra thì hạt kiểm lâm còn gắn cái loa truyền thanh di động.

Thực tế các vụ cháy rừng diễn ra trên địa bàn tỉnh Nghệ An trong năm hai nghìn.
Việc chưa thu dọn triệt để thực bì là nguyên nhân chính khiến các đám cháy rừng lây lan nhanh, khó xử lý.
Do đó, công tác thu dọn thực bì trước mùa nắng nóng đã được các địa phương chú trọng để giảm thiểu thiệt hại khi cháy rừng xảy ra.
Thành lập cái đơn vị phản ứng nhanh.
Và trong cái giai đoạn nắng nóng như thế này, chúng tôi đã cử các cái đội để thường xuyên.
Túc trực khi mà có các cái sự vụ cháy rừng xảy ra.
Thì tất cả các lực lượng phối hợp để phản ứng nhanh để xử lý các tình huống trên thực địa.
Tham mưu thực hiện tốt công tác kiểm tra, tuần tra rừng.
Cảnh giám sát chặt chẽ người ra vào rừng và giám sát các hoạt động sử dụng lửa trong rừng và ven rừng.
Để giảm thấp nhất về cái nguyên nhân gây ra cháy rừng.
Tỉnh Nghệ An hiện có 1,6 triệu hecta rừng và cũng là địa phương có diện tích đất lâm nghiệp và diện tích rừng.
Lớn nhất toàn quốc.
Để phòng chống cháy rừng trong mùa khô năm nay, tỉnh Nghệ An đã thực hiện phương châm 4 tại chỗ.
Tăng cường kiểm tra kiểm soát người ra vào rừng, đốt nương rẫy và các hoạt động khác có nguy cơ gây cháy rừng.
Thưa quý vị, lừa đảo qua mạng internet không phải là hình thức mới.
Nhưng mà phương thức và thủ đoạn thì được các đối tượng thường xuyên thay đổi khác nhau.
Để đánh lừa người dân.
Và mới đây thì khá nhiều người kinh doanh online bị lừa đảo bằng chiêu thức chuyển tiền online.
Nhưng mà thực chất thì những hóa đơn chuyển tiền đó đều là giả.
Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Là một người bán hàng online từ nhiều năm nay.
Chị Trần Thùy Linh đã nhiều lần gặp phải trường hợp bị lừa chuyển tiền từ những hóa đơn giả.
Thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo là mua hàng số lượng lớn.
Sau đó đề nghị chuyển khoản theo hình thức internet banking.
Nhưng thực chất là không có việc chuyển tiền thật.
Mà các đối tượng đã dùng một phần mềm.
Tạo dựng biêu thanh toán giả.
Rồi đưa cho chị xem nhằm chứng minh là mình đã thực hiện chuyển khoản.
Và cho đến khi không thấy tài khoản báo có tiền về.
Lúc này chị mới nhận thấy mình đã bị lừa.
Tôi cũng là một người bán hàng online qua mạng.
Thì cũng thường xuyên phải giao dịch với khách hàng tiền nong qua bằng hình thức là chuyển khoản.
Cũng rất nhiều lần tôi nhận được sao kê khách hàng gửi nói là đã chuyển khoản.
Thì nhiều lúc là cũng tin tưởng khách hàng ấy.
Với cả là lúc đấy mình chưa có kinh nghiệm.
Mình nhìn như vậy thì mình nghĩ là khách đã chuyển khoản vào tài khoản của mình.
Cũng có lúc thì chưa thấy thông báo có tiền về tài khoản.
Nhưng mà mình cũng gửi hàng cho khách với cả cho khách nhận hàng.
Nhưng mà qua 1-2 ngày thì kiểm tra tài khoản thì không thấy trong tài khoản của mình có số tiền đấy về.
Nhưng mà khi mà tôi kiểm tra ấy.
Thì không thấy tiền hiện về tài khoản.
Sau đó tôi.
Tìm cách liên hệ lại với khách hàng ấy.
Khi mà nhận được gọi của tôi ấy.
Thì người ta tỏ ra là ngạc nhiên.
Bảo là chắc là do mạng hoặc là tiền chưa chuyển khoản về.
Thì là sau đó thì người ta mới chuyển lại cho tôi và báo là do mạng bị lỗi.
Tưởng chừng như sau nhiều lần bị phát hiện.
Các đối tượng sẽ thôi sử dụng chiêu thức này để lừa đảo.
Thế nhưng lên Facebook chỉ cần tìm kiếm từ khóa fake bill chuyển khoản ngân hàng.
Sẽ hiển thị một loạt hội nhóm như làm bill chuyển tiền theo yêu cầu.
Làm bill chuyển khoản giá rẻ 20K.
Làm giả biêu chuyển khoản ngân hàng.
Thậm chí thông qua một số website.
Các đối tượng tội phạm giờ đây chỉ cần đăng nhập thông tin như số tài khoản ngân hàng của người bán hàng.
Và số tiền cần chuyển.
Là ngay lập tức đã có một bill thanh toán giống biên lai.
Hóa đơn xác nhận chuyển tiền thành công của ngân hàng.
Trong cái phương thức lừa đảo của các đối tượng vừa trên thì chúng ta có thể thấy rằng.
Cái cách thức mà các đối tượng sử dụng.
Dường như có vẻ là rất đơn giản.
Chúng sử dụng các cái Photoshop, kỹ thuật Photoshop.
Hoặc là đưa vào các cái phần mềm hoặc các cái trang web.
Để nó tự động thay đổi các thông tin giao dịch.
Và từ đó là tạo ra các cái thông tin giao dịch thành công.
Và chính vì vậy khi mà gửi những cái bức ảnh mà những cái giao dịch thành công đấy.
Đến các chủ cửa hàng thì dễ dàng khiến cho các chủ cửa hàng tin tưởng.
Và không có cái động thái là kiểm tra lại.
Xem rằng là số tiền đã về tài khoản mình chưa.
Và dẫn đến là bị lừa. Trước chiêu trò lừa đảo ngày một tinh vi, để không mắc bẫy người dân, cần lưu ý trường hợp thanh toán, giao dịch trực tuyến qua Internet Banking cần chú ý kỹ biên lai chuyển khoản. Chỉ khi tiền đã vào tài khoản của mình mới tiếp tục các.
Giao dịch khác. Nhận biết thông qua địa chỉ website ở phía cuối bill chuyển khoản. Thông thường tên website lừa đảo sẽ là những tên lạ hoặc chứa các ký tự lạ. Khi nghi ngờ có dấu hiệu lừa đảo, cần liên hệ ngay với ngân hàng để được hỗ trợ, cung cấp thông tin. Xin mời quý vị cùng tiếp tục đến với những tin tức kinh tế khác từ trường quay phía Nam.
Theo thống kê của Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
6 tháng đầu năm 2023, tổng thu về du lịch ước đạt gần 81.000 tỷ đồng.
Tăng 62,7% so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Đáng chú ý, lượng khách du lịch quốc tế.
6 tháng đầu năm nay, tăng gấp 3 lần so với cùng kỳ năm trước.
Khách quốc tế đến với thành phố Hồ Chí Minh trong 6 tháng đầu năm.
Ước tính đạt gần 2 triệu lượt, tăng 306% so với cùng kỳ năm 2022.
Riêng lượng khách quốc tế trong tháng 6 là gần 250.000 lượt.
Tăng hơn 15% so với cùng kỳ.
Khách du lịch nội địa đến thành phố trong 6 tháng qua.
Ước đạt hơn 16 triệu 400 ngàn lượt, tăng 48% so với cùng kỳ.
riêng trong tháng sáu
6 là trên 2.600.000 lượt, tăng hơn 25.
Thời gian tới, với việc nhiều chính sách mới về visa được thông qua như.
Kéo dài thời gian thị thực visa điện tử từ 30 ngày lên 90 ngày.
Có giá trị nhập cảnh nhiều lần, đồng thời.
Nâng thời hạn tạm trú cho người nhập cảnh theo diện đơn phương miễn thị thực.
Từ 15 ngày lên 45 ngày.
Thành phố Hồ Chí Minh kỳ vọng sẽ thu hút thêm lượng lớn khách quốc tế.
Theo báo cáo của Sở Tài chính Thành phố Hồ Chí Minh.
Thuế thu nhập cá nhân lũy kế 6 tháng đầu năm hơn 30.911 tỷ đồng.
Bằng 96,77% so với cùng kỳ.
Theo báo cáo của Sở Tài chính Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong quý 2, số thu ngân sách nhà nước hơn 99.122 tỷ đồng.
Bằng 84,17% so với cùng kỳ.
Nhiều khoản thu giảm so với cùng kỳ.
Thuế giá trị gia tăng lũy kế 6 tháng đầu năm thu hơn 33.921 tỷ đồng.
Bằng 86,83% so với cùng kỳ.
Đây là lần đầu tiên trong 5 năm trở lại đây.
Số thu thuế thu nhập cá nhân giảm so với cùng kỳ những năm trước.
trước đó kể cả năm hai nghìn hai mươi
2021 bị ảnh hưởng nặng nề bởi phong tỏa do dịch Covid-19.
Số thu thuế thu nhập cá nhân vẫn tăng.
Mức giảm không nhiều nhưng con số đã phản ánh rõ nét khó khăn của kinh tế.
Thị trường bất động sản quý 2 năm 2023 tiếp tục rơi vào cảnh ám đạm.
Khi chỉ có 36 căn nhà liền thổ được bán thành công tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với việc đường vành đai 3 chính thức đi vào khởi công.
Nhiều chuyên gia kỳ vọng sẽ làm tăng băng cục bộ thị trường bất động sản phía Nam.
Theo báo cáo của công ty JLL Việt Nam trong tháng qua.
Chỉ có 36 căn nhà liền thổ ở tp hcm được giao dịch thành công.
Các sản phẩm trên thị trường sơ cấp.
Chủ yếu là hàng tồn kho có giá trị giao dịch lớn 1 triệu usd mỗi căn.
Nên giao dịch càng hạn chế trong bối cảnh tâm lý thị trường thận trọng.
Ở phân khúc căn hộ cao cấp và siêu sang.
Cũng chỉ có 1.090 căn được bán tại thành phố Hồ Chí Minh.
Dù có nhiều tín hiệu tích cực về nguồn cung.
Nhưng tỷ lệ bán được ở căn hộ phân khúc này vẫn giảm xuống gần 40% so với cùng kỳ.
Phản ánh xu hướng lượng giao dịch vẫn đang chậm lại.
Khu đô thị mới Thủ Thiêm là nguồn cung mới chủ yếu cho thị trường nhà ở thành phố Hồ Chí Minh.
Trong quý này với 1.123 căn từ ba dự án được mở bán chính thức.
JLL Việt Nam dự báo trong 6 tháng cuối năm.
Nguồn cung của thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn chịu nhiều áp lực.
Thị trường căn hộ cao cấp dự kiến sẽ chào đón thêm khoảng 1.900 căn.
Thấp hơn 53% so với lượng mở bán mới trong 6 tháng đầu năm.
Phân khúc nhà liền thổ dự kiến chào đón khoảng 300 căn.
Đến từ hai dự án mở bán mới ở thành phố Thủ Đức và quận Bình Tân.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội MB Bank kết hợp với Mastercard.
Vừa ra mắt thẻ tín dụng 2LOL.
MB Bank và Mastercard đã hợp tác giới thiệu thẻ 2 LOL.
Nhằm nâng cao trải nghiệm thanh toán kỹ thuật số trong esports.
Cho cả những người đam mê và những người chơi chuyên nghiệp.
Theo đó, thẻ 2 LOL đáp ứng nhu cầu đa dạng của người dùng.
mà đến với lợi ích và ưu đại có một trăm linh hai
102, thẻ 2 LOL kết hợp các chức năng của thẻ ATM và thẻ tín dụng trên một chip.
Khách hàng có thể cá nhân hóa giao diện thẻ của mình.
Đồng thời thiết kế thẻ mới giúp bảo vệ thông tin cá nhân.
Nhưng vẫn đảm bảo trải nghiệm mua hàng.
Sau 2 năm vất vả để tồn tại trong đại dịch.
Sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp đang phục hồi một cách đáng kể.
Tuy nhiên, thị trường thế giới đang chứng kiến những biến động phức tạp và khó lường.
Khiến cho cộng đồng doanh nghiệp đối mặt với những khó khăn chưa từng thấy.
Trong nhiều thập kỷ qua.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Sơn Nguyễn.
Một doanh nghiệp quảng cáo nhỏ đã trải qua 2 năm khó khăn với đại dịch.
Từ một đội ngũ gồm 10 nhân viên, doanh nghiệp đã giảm xuống còn 2 người.
Sau khi đại dịch qua đi, hoạt động của công ty đã phục hồi khoảng 7-8 phần.
So với trước đại dịch.
Tuy nhiên, công ty này vẫn còn đối mặt với nhiều khó khăn phía trước.
Cái khó khăn của doanh nghiệp đang đối mặt là khi mà kinh tế đang phục hồi.
Thì cái nguồn vật tư đang bị hụt, với cái giá thành nó đang bị đội lên nhiều quá.
Mà mấy ngày nay nghe tin nhà nước tăng giá thành điện nữa.
Thì nó ảnh hưởng tới cái khâu sản xuất vật tư đầu vào.
Dẫn tới doanh nghiệp mới phục hồi kinh tế đang còn làm đang khó khăn.
Mà lại bị tăng thêm cái giá thành vật tư đầu vào.
Ảnh hưởng rất là nhiều đến cái lợi nhuận và doanh thu của doanh nghiệp.
Khác với Việt Sơn Nguyễn, công ty trách nhiệm hữu hạn Minh Thành.
Có hơn 20 năm sản xuất kinh doanh đồ gỗ xuất khẩu.
Những năm trước dịch, Minh Thành có hơn 1.800 nhân viên.
Hàng năm sản xuất, xuất khẩu hàng chục.
Triệu USD bằng ghế giường tủ qua thị trường Hoa Kỳ, châu Âu.
Sau đại dịch, sản xuất chưa kịp phục hồi thì doanh nghiệp lại phải đối diện.
với việc đơn hàng giảm sút hơn 70% so với bình thường.
Số lượng lao động theo đó cũng giảm từ 1.800 xuống còn 700.
Công ty chúng tôi chủ yếu khách hàng đặt là chủ yếu là sản phẩm từ Mỹ.
Chiếm khoảng 97%, còn lại 3% là ở châu Âu.
Công nhân chúng tôi.
Nguyên một năm nay là phải làm coi như là luân phiên, làm không trọn tuần, trọn ngày.
Phải trước đây là tăng ca liên tục, coi như là không biết ngày Chủ nhật là gì.
Còn ngày thường là phải tăng ca đến 9 giờ, 21 giờ đêm.
Còn hiện nay là làm giờ hành chánh thôi, nhưng tuần chỉ làm 3-4 ngày, kể cả khối văn phòng.
Mặc dù đơn hàng giảm đáng kể, nhưng doanh nghiệp vẫn đang nỗ lực duy trì hoạt động sản xuất.
Để đảm bảo việc làm và thu nhập cho người lao động.
Tuy nhiên, tình trạng thiếu đơn hàng kéo dài đã đẩy doanh nghiệp vào tình cảnh không thể tiếp tục.
Buộc phải cắt giảm lao động.
Nhân viên còn lại đang làm việc thay phiên nhau để đảm bảo nhà máy không phải đóng cửa.
Tình hình tổng thể vô cùng khó khăn.
Trên toàn bộ lĩnh vực sản xuất chủ lực của Đồng Nai như dệt may, giày dép, đơn hàng đều giảm mạnh.
Đặc biệt, ngành gỗ gặp rất nhiều khó khăn với đơn hàng giảm sâu và kéo dài.
Dẫn đến việc nhiều doanh nghiệp vừa và nhỏ phải ngừng sản xuất từ quý 3 năm 2022.
Và cho đến nay vẫn chưa có dấu hiệu khởi động lại.
Khi mà không có đơn hàng và thị trường xuống ấy thì bắt buộc các doanh nghiệp phải tìm cách.
Ta phải làm sao mà làm nhỏ lại và để giảm chi phí.
Đấy, và có những cái ngồi lại với nhau để có thể tận dụng.
Trong lúc khó khăn này để có những cái gì đó có thể liên kết với nhau.
Mà để nó thuận lợi hơn thì đấy là cái việc mà chúng tôi cũng muốn làm.
Tình hình không ổn định trên thị trường toàn cầu đang ảnh hưởng trực tiếp đến hoạt động sản xuất kinh doanh.
Của các doanh nghiệp ở Đồng Nai.
Trong 4 tháng đầu năm, chỉ số tăng trưởng công nghiệp IIP của Đồng Nai chỉ tăng 2,03%.
Mức thấp nhất trong nhiều năm.
Trước tình hình đơn hàng giảm sút và khó khăn.
Trong việc tiếp cận thị trường, các doanh nghiệp đã tích cực thu hẹp quy mô hoạt động và tái cấu trúc.
Tăng cường quản trị nội bộ để giảm giá thành và tăng cạnh tranh cho sản phẩm.
Ưu tiên hàng đầu hiện nay của các doanh nghiệp là duy trì sản xuất và tạo việc làm, thu nhập cho người lao động.
Các chỉ tiêu về doanh thu và lợi nhuận trở thành yếu tố thứ yếu vì ở thời điểm hiện tại,
Câu hỏi lớn nhất đối với các doanh nghiệp là tồn tại hay không tồn tại.
Thưa quý vị, nhiều tháng nay, Công an thành phố Hồ Chí Minh liên tiếp triệt phá nhiều tổ chức tội phạm liên quan đến tín dụng đen.
Các đối tượng là các lãnh đạo, trưởng nhóm nhân viên của các công ty núp bóng công ty tư vấn tài chính.
Núp bóng công ty luật để hoạt động.
Trong đó có những ông trùm là người nước ngoài đứng sau điều hành các hoạt động cho vay lãi nặng.
Những ghi nhận ngay sau đây cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Công an tp Hcm đã phát hiện trang web tamo.vn và findo.vn thuộc sở hữu của ba công ty.
Công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên thương mại dịch vụ Digital Credit.
Công ty trách nhiệm hữu hạn FinCap VN và công ty trách nhiệm hữu hạn Sophie Solutions.
Các công ty này đã hoạt động cho vay tiêu dùng với lãi suất cao tại Việt Nam.
Với sự chỉ đạo và điều hành của Aiga Plivik.
Các công ty liên kết với nhau trong việc cho vay, thu phí và đòi nợ.
Khách hàng sử dụng ứng dụng trên trang web, điện thoại và cung cấp thông tin cá nhân đầy đủ.
Công ty lại lách luật bằng cách hướng dẫn khách hàng cầm cố điện thoại di động, xe.
Sau đó cho khách hàng thuê lại.
Ngoài ra họ đã sử dụng hợp đồng giả để thu phí từ người vay.
Bao gồm phí thuê tài sản và phí xác minh.
Dựa trên các tài liệu và chứng cứ thu thập được.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã ra quyết định khởi tố vụ án và khởi tố 10 đối tượng.
Trong đó có Aiga Plivik, người đã chủ mưu và cầm đầu.
Cùng chín bị can là giám đốc, trưởng phòng, trưởng bộ phận và trưởng nhóm.
Thuộc Digital Credit FinCap Việt Nam và Sufi Solutions về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Từ tháng 4 năm 2019 đến tháng 4 năm 2023, ba công ty này đã cho vay với hơn 2 triệu lượt khách hàng.
Với tổng số tiền cho vay là hơn 7.000 tỷ và số tiền lãi suất lợi nhuận là cái số lãi thu được là hơn 4.100 tỷ đồng.
Với lãi suất là từ 120% trên.
Năm đến 1.217% trên năm, gấp từ 6 đến 64 lần theo quy định của pháp luật.
Mới đây, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã triệt phá bắt giữ một số đối tượng người nước ngoài là Maxim Zhukov.
Và 22 đối tượng là giám đốc, một số trưởng phòng, trưởng nhóm, nhân viên trực tiếp quản lý.
Vận hành hoạt động cho vay thuộc 6 công ty có trụ sở trên địa bàn quận Bình Thạnh, tp hcm.
Cũng bị khởi tố về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
các đối tượng đã cho vay với lãi xuất thấp nhất trong một giao dịch là một trăm tám mươi tỷ đồng
Mỗi năm, cao nhất cho một giao dịch là 2.555% mỗi năm, gấp từ 10 đến 128 lần.
So với lãi suất cho vay cao nhất trong giao dịch dân sự theo quy định của Bộ luật Dân sự.
Thời gian qua, Công an tp Hcm đã ra quân trấn áp mạnh mẽ với tội phạm tính dụng đen.
Và đã kiềm chế đẩy lùi được loại tội phạm này, không còn tình trạng phức tạp.
Công khai lộng hành như thời gian trước.
Tuy nhiên, tình hình vẫn tiềm ẩn phức tạp, nhất là các ổ nhóm hoạt động tính dụng đen.
Núp bóng công ty kinh doanh tài chính tư vấn pháp luật.
Vì vậy, công an thành phố đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động người dân.
Bóc gỡ tờ rơi quảng cáo có nội dung liên quan tính dụng đen.
Nâng cao tinh thần cảnh giác cho mọi người chủ động phòng ngừa, tố giác tội phạm.
Tín dụng đen hiện nay là nó rất là phổ biến và tinh vi, nó lừa gạt rất là nhiều người.
Thì khi là người dân á, người ta nhẹ dạ, người ta cả tin hoạt động tuyên truyền này.
Để giúp người dân phòng chống các loại tội phạm lừa đảo này.
Kèm theo tuyên truyền vận động người dân và tại các buổi sinh hoạt họp tổ dân phố.
Thì đó là mình triển khai đến sâu rộng từ người dân.
Hoặc là trong những cái buổi đối với các nhà trường.
Thì thường xuyên phối hợp với các lực lượng chức năng là tuyên truyền cho học sinh.
Giáo viên về cái tín dụng đen, những hậu quả cũng như các thủ đoạn phương thức lừa đảo.
Điều cốt yếu quan trọng nhất là cái tinh thần cảnh giác của người dân về cái tín dụng đen.
Công an tp hcm.
Khuyến cáo người dân tăng cường cảnh giác và tìm đến ngân hàng.
Đã vay vốn với lãi suất phù hợp và hưởng chế độ, chính sách ưu đãi.
Tránh vay tiền thông qua các ứng dụng hoạt động trái phép.
Vì có nguy cơ tiết lộ thông tin cá nhân, danh bạ điện thoại và hình ảnh cá nhân.
Cũng như để các đối tượng đòi nợ gây hư hỏng tài sản như tạc sơn chất bẩn.
Ảnh hưởng đến bản thân và gia đình.
Ngoài ra, những đối tượng này có thể bán thông tin cá nhân cho kẻ xấu.
Để lợi dụng lừa đảo hoặc vi phạm pháp luật. Vâng, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin kinh tế.